Cụ thể, Bộ Y tế nhận định dù dịch bệnh trên thế giới còn diễn biến phức tạp nhưng Việt Nam đến nay đã kiểm soát tốt dịch bệnh.
Tỷ lệ mắc bệnh nặng, tử vong liên tục giảm sâu trong thời gian qua.
Đến nay, tỷ lệ tử vong ở mức thấp so với các quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
Số trường hợp mắc tăng nhiều hơn ở nhóm chưa tiêm vaccine.
Tháng 3 ghi nhận trên 1,2 triệu ca, tăng khoảng 950.000 ca so với tháng 2.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết hiện nay một số nước trên thế giới bắt đầu tiêm mũi 4.
Trong khi đó, WHO chưa có hướng dẫn, chưa có khuyến cáo tiêm mũi 4.
Thủ tướng Chính phủ rất quan tâm vấn đề này nên đã giao Bộ Y tế nghiên cứu.
Bộ Y tế đang giao cho các đơn vị chuyên môn, trong đó Viện Pasteur tp hcm.
Chủ trì cùng các đơn vị liên quan nghiên cứu, đồng thời tham khảo các nhà khoa học.
Để có hướng dẫn sớm nhất, phù hợp nhất, đảm bảo tính an toàn cho người dân.
Bộ Y tế đang nghiên cứu, tham khảo kinh nghiệm quốc tế về việc tiêm mũi tăng cường.
Tiêm mũi thứ tư và tiêm cho trẻ dưới 5 tuổi.
Trong thời gian, Bộ Y tế tiếp tục đẩy mạnh việc tiêm vaccine mũi 3.
Và tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo Bộ Y tế, trước mắt tiêm vaccine phòng COVID-19 miễn phí cho người dân.
Sau khi tiêm đủ liều bổ sung, từng bước nghiên cứu cơ chế tiêm vaccine dịch vụ.
Sau khi tiêm đủ 3 mũi.
Hiện nay, theo hướng dẫn của Bộ Y tế, phần lớn người dân Việt Nam tiêm 3 mũi vaccine.
Gồm một liều tăng cường, trừ một số trường hợp đặc biệt như người tiêm vaccine Sinopharm, Sputnik.
Sẽ phải tiêm 4 mũi, một liều bổ sung và một liều tăng cường.
Có thể thấy Việt Nam đã trải qua giai đoạn dịch bệnh căng thẳng.
Và đang hướng dần đến việc ổn định đời sống, đảm bảo chính sách hỗ trợ người dân.
Cũng như quan tâm đến cải thiện đời sống của đội ngũ y tế bác sĩ.
Dù đến thời điểm hiện tại có thể nhận định Việt Nam đã kiểm soát tốt dịch COVID-19.
Song Thủ tướng Chính phủ không vì thế mà lơ là với dịch bệnh.
Luôn quan tâm đến việc duy trì sức khỏe cho người dân.
Thông qua việc đề nghị Bộ Y tế nghiên cứu kinh nghiệm tiêm vaccine mũi 4 của thế giới.
Để có phương án triển khai tại nước ta thời gian tới.